Xin kính chào quý vị khán giả.
Hàng trăm người mang hung khí đập phá quán ốc gây xôn xao dư luận vào tối ngày 5 tháng 6.
Là vụ việc có tính chất manh động, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự, gây hoang mang cho nhân dân.
Trong một diễn biến liên quan, ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Đã khởi tố vụ án gây dối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản.
Sau khi trên mạng xã hội xuất hiện clip từ camera an ninh ghi lại hình ảnh hàng trăm người mang hung khí.
Đập phá quán ốc hương địa chỉ 8688 đường số 6 khu phố 8, phường An Lạc, quận Bình Tân.
Do anh Nguyễn Văn Quý làm chủ, lãnh đạo Thành ủy, UBND tp Hồ Chí Minh, Bộ Công an.
Đã chỉ đạo công an tp hcm nhanh chóng điều tra vụ việc.
Theo kết quả điều tra, nguyên nhân là do mâu thuẫn cá nhân nên nhóm đối tượng này đã đến quán ốc hương.
Tìm người có mâu thuẫn để đánh.
Hậu quả gây ra khiến một người bị thương là khách ngồi ăn tại quán.
Nạn nhân không phải là người mà nhóm đối tượng tìm đánh.
Nhưng lại dùng điện thoại quay lại nên bị nhóm đối tượng dùng vỏ chai bia đập vào đầu.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ hình sự 15 đối tượng.
Cơ quan công an xác định có khoảng 200 đối tượng tham gia vụ việc.
Đang khẩn trương truy xét nên chưa thể cung cấp nhân thân về các đối tượng để đảm bảo công tác điều tra.
Đề nghị các đối tượng có liên quan ra đầu thú để hưởng khoan hồng của nhà nước.
Công an tỉnh Bình Thuận đã đưa đối tượng Mai Quốc Nam, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại quận Cầu.
Giấy, thành phố Hà Nội về cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh để điều tra về hành vi dùng búa đánh.
Vào đầu hai chị em chủ quán cà phê trọng thương.
Sáng ngày 2 tháng 6, Mai Quốc Nam vào quán cà phê nằm trên quốc lộ 1A, đoạn qua phường Xuân An.
Thành phố Phan Thiết. Lợi dụng lúc chủ nhà thiếu quan sát, đối tượng dùng búa đánh nhiều phát vào.
Người nạn nhân nghe có tiếng động, em trai chủ quán mở cửa bước ra thì bị Nam dùng búa tấn công tới tấp.
Hai nạn nhân được phát hiện và chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận trong tình trạng nguy kịch.
Với nhiều vết thương ở vùng đầu. Sau khi gây án tại địa bàn Bình Thuận, đối tượng bỏ trốn ra Hà Nội.
Đến ngày năm tháng 6 thì bị bắt giữ.
Sau 12 năm trốn truy nã về tội cướp giật tài sản, Nguyễn Anh Tuấn sinh năm 1986, trú phường 13, quận.
Bình Thạnh, tp Hcm đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre bắt giữ.
Tuấn quen biết với một số thành phần bất hảo tại bến xe miền Đông. Từ tháng 3 đến tháng 4 năm 2008.
Tuấn cùng với các đối tượng này thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản trên địa bàn tỉnh Bến Tre.
Trong đó vào ngày 1 tháng 4 năm 2008, các đối tượng cướp giật sợi dây chuyền vàng của một người đi đường.
Rồi chạy về hướng huyện Châu Thành.
Tuy nhiên, khi đến trạm thu phí cầu An Hóa, hai người bị công an bắt giữ.
Tuấn và người còn lại chạy thoát.
Đến tối ngày 3 tháng 6, sau 12 năm lẩn trốn.
Tuấn đã bị trinh sát bắt giữ tại phường Hiệp Thành.
Quận 12, tp Hồ Chí Minh.
Chỉ quen biết nhau qua những cuộc vui.
Nhưng sẵn sàng tham gia đâm chém nhau vì những mâu thuẫn rất nhỏ.
Đây là thực trạng đáng báo động đang diễn ra trên địa bàn thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố Châu Đốc xảy ra 36 vụ cố ý gây thương tích.
Đã khởi tố 12 vụ liên quan 29 đối tượng.
Điều đáng nói là đa phần các đối tượng thường tụ tập thành băng nhóm.
Mang theo hung khí.
Và sẵn sàng xả dao vào đối phương.
Chỉ vì những mâu thuẫn hiểu nhầm không đáng có.
Thời gian gần đây là trên địa bàn thành phố Châu Đốc.
Là một số thanh thiếu niên thường xuyên là tụ tập thành từng nhóm.
Có các hoạt động như là vui chơi, giải trí thiếu lành mạnh.
Như là chơi game bắn cá ăn thua bằng tiền.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Đua xe trái phép trên các tuyến đường nội ô.
Đặc biệt là một số đối tượng là còn thường xuyên mang theo là hung khí.
Như dao lê mã tấu.
Sẵn sàng tham gia đánh nhau chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ.
Đã gây ra những vụ án rất nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Điển hình vào một đêm tháng 4 năm 2000.
Hai nhóm thanh thiếu niên khoảng trên 10 đối tượng.
Mang theo hung khí là dao, mã tấu.
Đến khu vực tổ 9 khóm Châu Quế 3, phường Châu Phú B.
Để xem hai nữ nhân viên phục vụ quán cà phê đánh nhau.
Trong lúc can ngăn hai cô gái, lời qua tiếng lại.
Hai nhóm xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Sử dụng dao tự chế đâm chém nhau.
làm 5 người bị thương.
Trong đó nặng nhất là Nguyễn Minh Luân.
Với tỷ lệ thương tật 54%. Rồi cái thằng Tấn Tỵ nó hỏi em mày muốn gì? Nó nói em không muốn gì, tôi chỉ muốn nó giải họa nhau thôi, vậy em mình chung nhau rồi có chuyện gì bỏ qua. Nó có nhiêu đập can đầu em, xong thằng ngoài sau nó xô tới là thằng trước nó đâm luôn.
Ít nhất nghỉ cũng phải 6 tháng mới có đi làm lại được. Đối với cái vụ mà hai nhóm thanh thiếu niên là đánh nhau gây thương tích vào đêm 19 tháng 4 năm 2020 thì cơ quan cảnh sát điều tra đã nhanh chóng là điều tra làm rõ.
Bắt và khởi tố tạm giam là 4 đối tượng.
Về hành vi là cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Trước thực trạng trên, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng.
Rất cần sự nỗ lực chung tay của các bậc phụ huynh.
Trong công tác giáo dục, quản lý con em mình.
Nhất là các em trong độ tuổi mới lớn.
Không để các em tụ tập tham gia vào các hoạt động vui chơi thiếu lành mạnh.
Dẫn đến những hành vi vi phạm pháp luật.
Người dân trên địa bàn cũng cần nâng cao cảnh giác.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Kịp thời phát hiện và tố giác các hành vi vi phạm.
Đặc biệt là các hành vi cố ý gây thương tích.
Đến cơ quan công an nơi gần nhất.
Để tránh hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Các số báo sáng nay có gì nổi bật?
Mời quý vị cùng điểm báo với biên tập viên Hồng Nhung.
Xin mời chị Hồng Nhung.
Xin cảm ơn chị Nam Hà.
Xin mời quý vị cùng điểm qua một số.
Nội dung chính trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Là sự kiện chính trị có ý nghĩa trọng đại của đất nước.
Thời điểm đại hội cận kề.
Các thế lực thù địch càng tăng cường các hoạt động chống phá.
Tung ra luận điệu xuyên tạc sai trái.
Nhằm làm suy giảm niềm tin.
Phá hoại Đại hội 13 của Đảng.
Nhận diện thủ đoạn và âm mưu của các thế lực thù địch.
Báo Công an Nhân dân.
Có bài viết.
Nội công, ngoại kích, thủ đoạn chống phá.
Đại hội 13 của Đảng.
Dịp này, các thế lực thù địch.
Tung ra nhiều bài viết, video clip.
Với lập luận tuyên truyền cổ vũ cho việc.
Từ bỏ chủ nghĩa Mark Lenin.
Hòng làm lung lay, phủ nhận nền tảng tư tưởng.
Lý luận của Đảng.
Lợi dụng thời điểm Đảng lấy ý kiến góp ý toàn dân.
Và dự thảo báo cáo chính trị.
Họ đưa ra các kiến nghị bằng nhiều hình thức.
Như trao đổi, gửi thư, góp ý cho Đại hội 13.
Rằng Đại hội 13 là thời cơ.
Để đổi mới chính trị.
Theo hình thức đa nguyên chính trị.
Đa đảng đối lập, xây dựng nhà nước.
Dựa trên nền tảng xã hội dân sự.
Các đối tượng này là phần tử.
Cơ hội chính trị, những đối tượng.
Đội lốt yêu nước, đội lốt các nhà đấu tranh.
Vì dân chủ, nhân quyền, xã hội dân sự.
Trong nước được hình thành trong quá trình.
Cách mạng giải phóng dân tộc.
Và xây dựng chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Giá gạo xuất khẩu của Việt Nam.
Đã chạm mức cao nhất trong hơn 8 năm.
Và đạt mức là.
485 usd một tấn.
Không chỉ vậy, Việt Nam có thể.
Vượt Thái Lan để đứng đầu thế giới.
Về xuất khẩu gạo. Thông tin tích cực này.
Được đăng tải trên trang nhất của báo Lao Động.
Số ra sáng ngày hôm nay.
Theo đó, qua dự báo.
Thế giới đang phải ứng phó với dịch COVID-19.
Nên nhiều nước đã tăng thu mua.
Lúa gạo dự trữ, đây chính là cơ hội.
Cho Việt Nam khi sản lượng và giá trị.
Xuất khẩu gạo từ tháng 5 đến nay.
Đang có những tín hiệu đầy lạc quan.
Trong khi đó, ngành lúa gạo của Thái Lan.
Đang phải chịu ảnh hưởng của hạn hán.
Và sự tăng giá của đồng bạc.
Theo các chuyên gia, để vượt Thái Lan,
Việt Nam cần tiếp tục tái cơ cấu.
Lại ngành lúa gạo, chuyển trọng tâm.
Từ số lượng sang chất lượng.
Từ an ninh lương thực tới an toàn thực phẩm.
Gắn ngành lúa gạo với nhu cầu thị trường.
Trao đổi với báo Tuổi Trẻ.
Người đứng đầu ngành tài chính cho biết.
Đang phải chịu áp lực rất lớn.
Trong việc thực hiện nhiệm vụ thu ngân sách.
Nhưng do tác động của đại dịch covid mười chín.
Thì chính phủ đã và đang triển khai.
Nhiều biện pháp nhằm chia sẻ khó khăn.
Với doanh nghiệp, kích thích tăng trưởng kinh tế.
Theo Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng.
Bộ này tiếp tục kiến nghị chính phủ.
Quốc hội giảm thuế, phí và lệ phí.
Chứ không chỉ dừng lại ở các chính sách.
Gia hạn tiền thuế và tiền thuê đất.
Như Nghị định 41 vừa qua.
Việt Nam sẽ cân đối khả năng của ngân sách.
Từ đó đề xuất miễn, giảm thuế, phí, lệ phí.
Để giảm gánh nặng cho doanh nghiệp và người dân.
Giảm chi phí đầu vào.
Sẽ giúp cho doanh nghiệp.
Người kinh doanh cầm cự.
Vượt qua khó khăn trước mắt.
Duy trì sản xuất và việc làm cho người lao động.
Như gói giải pháp gia hạn thời hạn nộp thuế.
Tiền thuê đất có giá trị khoảng

Và miễn giảm thuế, phí, lệ phí.
Có giá trị khoảng 40.000 tỷ đồng.
Hết tháng 5, tăng trưởng tín dụng vẫn thấp kỷ lục.
Để vực dậy nền kinh tế vượt qua.
Đại dịch Covid-19 thì trong 6 tháng cuối năm.
Ngân hàng Nhà nước tiếp tục mở rộng.
Vốn cho sản xuất kinh doanh.
Theo dõi diễn biến lạm phát.
Để điều chỉnh lãi suất.
Và thông tin này được đăng tải trên báo.
Kinh tế và đô thị.
Về khả năng điều chỉnh giảm tiếp lãi suất.
Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Thị Hồng cho biết.
Khi nền kinh tế chịu tác động mạnh.
Của dịch covid mười chín.
Ngân hàng Nhà nước đã giảm mạnh lãi suất điều hành.
So với một số nước thì mức lãi suất điều hành.
Của ngân hàng nhà nước là khá sâu.
Tuy nhiên, lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước.
Cũng cho biết Ngân hàng Nhà nước đang chỉ đạo.
Các ngân hàng tiết giảm chi phí, lợi nhuận.
Để giảm lãi suất tối đa cho người dân.
Doanh nghiệp, đồng thời theo dõi.
Chặt chẽ diễn biến lạm phát.
Nếu diễn biến lạm phát thay đổi, có điều kiện thuận lợi.
Thì ngân hàng nhà nước sẽ có điều hành lãi suất phù hợp.
Cũng như các giải pháp khác.
Cũng tại Cà Mau thì ba khía từ lâu đã nổi tiếng khắp nơi.
Bởi hương vị thơm ngon, thịt chắc ngọt.
Ba khía thường ra khỏi hang kiếm mồi vào ban đêm.
Do đó thì để bắt được chúng.
Thì người dân thường phải là thức khuya dậy sớm.
Bên cạnh đó thì người dân ở Cà Mau.
Còn có cách bắt ba khía khác vô cùng thú vị.
Đó là dùng rập chuột.
Người dân ở xã Quách Phẩm Bắc, huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau.
Có cách bắt ba khía ít ai ngờ tới.
Đó là sử dụng rập đặt chuột để bắt.
Theo đặc tính, ban ngày ba khía thường ở trong hang.
Tối đến chúng mới ra ngoài đi kiếm mồi.
Tuy nhiên, nếu xác định được hang có ba khía đang ở.
Thì người đặt rập cũng có thể dụ được ba khía.
Chui ra khỏi hang bằng những miếng mồi đầy màu sắc.
Gồm cá hoặc những mẫu nhỏ của trái khóm.
Rập được đặt khoảng 15 phút là ba khía sẽ bò ra khỏi hang.
Và chui vào rập ăn mồi.
Cách bắt ba khía này tuy không thu được nhiều như đi soi vào ban đêm.
Nhưng được cái sẽ nhàn hạ và bắt được những con ba khía lớn.
Ba khía sau khi bắt được, người ta chế biến thành những món ăn.
Đặc biệt là ba khía muối được tiêu thụ ở nhiều tỉnh thành.
Hiện ba khía tươi có giá từ 50 đến 80 ngàn đồng mỗi ký tùy loại.
Vì vậy đã góp phần tăng thu nhập người dân nông thôn.
Nhất là những hộ không có đất sản xuất.
Gần dân, trọng dân, lắng nghe ý kiến của nhân dân.
Đặc biệt là phát huy vai trò người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Thời gian qua ở xã Hỏa Lựu, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Mô hình tổ hòa giải trong đồng bào dân tộc Khmer được thành lập.
Đã giải quyết tốt các tranh chấp mâu thuẫn.
Không để các vụ việc nhỏ chuyển biến phức tạp.
Tạo được sự đồng thuận cao trong đồng bào dân tộc Khmer.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Mâu thuẫn nhỏ của người dân lại là trăn trở lớn của người cán bộ.
Vậy là dù ngày hay đêm, các thành viên trong tổ hòa giải ấp Thành Trung.
Vẫn miệt mài gắn kết mối dây tình làng nghĩa xóm.
Tờ tường trình này là tâm tư nguyện vọng của anh Danh Thạch Tha.
Khi giữa vợ chồng anh và người hàng xóm danh che.
Phát sinh mâu thuẫn cách đây 5 tháng.
Danh tre thì cò lúa và bên đây thì mua lúa.
Danh tre dưới bên đây.
Thỏa thuận hai bên lấy tiền cọc bỏ lúa.
Rồi sau tới Đông Xuân á, là lấy cọc ba mấy triệu.
Rồi cân lúa rồi hết đông xuân thì nó trừ lúa hết trơn.
Còn thiếu tiền cọc 7 triệu, 7 triệu bạc.
Rồi thấy giận anh em không mà hỏi qua hỏi lại.
Thì 3-4 lần.
Rồi nó không có đồng ý trả tiền cọc.
Cũng giận, hai ba lần cũng giận dữ lắm.
Trong sự việc xảy ra thì coi như hai đương sự.
Thì cũng có là mâu thuẫn trước rồi.
Có lời qua tiếng lại rất là nhiều lần.
Từ chỗ đó là không có xong.
Mới gửi đơn về tổ hòa giải cho tôi.
Rồi sau đó chúng tôi mới mời anh em trong thành viên.
Và giải cũng là tại là.
Của nhà anh Chanh là tha luôn.
Rồi mời hai bên qua trao đổi.
Thì được.
Hai bên là coi như là.
Nghe và nhận thức được.
Những người nào sai.
Thì coi như là người ta.
Cố gắng khắc phục.
Những cái phần sai của mình.
Phát huy nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Về ý nghĩa tầm quan trọng của công tác dân vận.
Với vai trò phó ban chỉ đạo mô hình.
Lực lượng công an xã Hỏa Lựu.
Đã làm tốt công tác nắm tình hình.
Kịp thời tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Và phối hợp với các ban ngành đoàn thể liên quan.
Đẩy mạnh công tác dân vận trong mô hình.
Trong công tác tuần tra.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm.
Các trường hợp vi phạm pháp luật.
Thì công an xã cũng tuyên truyền.
Vận động bà con nhân dân.
Đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Không để phát sinh.
Cái mâu thuẫn gây mất đoàn kết.
Trong nội bộ.
Hiệu quả từ khi cái mô hình đi vào hoạt động.
Tạo được cái sự đồng thuận.
Ủng hộ của bà con dân.
Rất là cao.
Mô hình dân vận khéo tổ hòa giải.
Trong đồng bào dân tộc Khmer.
Góp phần làm yên lòng dân.
Gắn kết tinh thần đoàn kết trong đồng bào dân tộc.
Mỗi người dân nâng cao tinh thần chấp hành pháp luật.
Ý thức trách nhiệm trong việc xây dựng nếp sống văn minh.
Tham gia xây dựng quê hương, phát triển kinh tế gia đình.
Giữ vững an ninh trật tự tại địa phương.
Thưa quý vị và các bạn.
Để phục vụ công trình mở rộng đường Âu Cơ.
Từ khách sạn Thắng Lợi đến nút giao cầu Nhật Tân.
Thành phố Hà Nội đang phá dỡ 600 mét đường gốm sứ.
Trong sự tiếc nuối của nhiều người dân.
Thành phố Hà Nội đã phê duyệt bổ sung vào giai đoạn 2.
Của dự án xây dựng cầu vượt.
Tại nút giao An Dương đường Thanh Niên.
Nằm trên địa bàn hai quận Ba Đình và Tây Hồ.
Nhằm giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông cục bộ.
Tại khu vực này.
Thực hiện được việc gia cố vững chắc đê điều.
Đảm bảo an toàn phòng chống lũ.
Và tạo được cảnh quan đô thị.
Để đảm bảo thi công.
Mét đường gốm xứ trên tuyến sẽ bị phá rỡ.
Con đường gốm sứ ven sông Hồng, Hà Nội.
Chính thức được khởi công vào năm 2000.
Hoàn thành vào tháng 10 năm 2010.
Đây là công trình nghệ thuật kỷ niệm.
Năm Thăng Long Hà Nội.
Tổ chức Guinness Thế giới đã công nhận.
Đây là bức tranh gốm dài nhất thế giới.
Công trình dài gần 4 km.
Với diện tích khoảng 6.500 m hai.
Đi qua các quận Tây Hồ, Ba Đình, Hoàn Kiếm.
Và Hai Bà Trưng.
Việc một phần con đường bị phá bỏ.
Đã khiến nhiều người dân tiếc nuối.
Tuyến đường Hồ Chí Minh qua tỉnh Hòa Bình.
Là cung đường đẹp, hiện đại.
Với 4 làn xe lưu thông.
Lưu lượng phương tiện tham gia giao thông ngày một gia tăng.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế của địa phương.
Nhưng đi cùng với đó.
Là tình hình trật tự an toàn giao thông.
Diễn biến khá phức tạp.
Đặc biệt là tình trạng cơi nới thùng xe.
để chở quá tải trọng.
Vẫn còn diễn ra khá phổ biến.
làm hư hại đường nhanh xuống cấp.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông rất lớn.
Một buổi kiểm tra xử lý vi phạm về tải trọng.
Trên tuyến đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua địa phận tỉnh Hòa Bình của lực lượng cảnh sát giao thông.
Rất nhanh chóng đã có hàng loạt trường hợp vi phạm.
Bị dừng xe.
Ở trên tuyến đường Hồ Chí Minh.
Ở cái địa bàn này có rất nhiều cái mỏ đá.
Là cái nơi mà.
Cung cấp vật liệu nguồn hàng xây dựng.
Cho các tỉnh.
Tình trạng xe quá tải.
Ở trên tuyến đường Hồ Chí Minh thì.
Rất phức tạp.
Quá trình anh em đi làm thì.
Khi dừng các phương tiện.
Đối với những phương tiện quá tải này.
Rất khó khăn.
Trong quá trình xử lý.
Những phương tiện này.
Thường chống đối.
Anh em làm trên đường.
Để xử lý một trường hợp.
Có khi mất cả ngày.
Và đây là một trong những kiểu chống đối.
Thường thấy nhất ở những lái xe vi phạm.
Khóa cửa cố thủ trên xe.
Không xuất trình giấy tờ.
Không cho xe lên cân.
Gọi điện thoại nhờ cứu viện.
Hay thậm chí khóa cửa xe bỏ đi.
Từ chối làm việc với các cơ quan chức năng.
Bố em quay đây xem.
Đúng rồi. Bây giờ thế này nhá, anh yêu cầu em một lần nữa, em cứ Anh ơi, anh ở trên.

Được một trường hợp xe quá tải.
Có những cái thời gian là.
Mất rất nhiều thời gian.
Thứ hai nữa là.
Những trường hợp như lái xe này.
Không chấp hành này, cái việc kiểm tra này, không xuất trình giấy tờ.
Thậm chí có những trường hợp là khóa cửa xe, bỏ xe.
Không làm việc phối hợp với cơ quan chức năng.
Thứ hai nữa là.
Khi mà tổ tuần tra là.
Dừng một điểm.
Chuẩn bị kiểm tra trọng tải.
Những lái xe là trốn tránh này.
Tạt đầu hay quay đầu.
Rồi là cử những người đi theo.
Tổ công tác.
Để phát hiện và thông báo.
Cho những trường hợp vi phạm khác.
Để trốn tránh việc kiểm tra.
hiện trên tuyến đường này có khoảng hai mươi doanh nghiệp
Kinh doanh khai thác đá, vật liệu xây dựng.
Vì vậy thực trạng xe quá khổ quá tải.
Cơi nới thành thùng tại khu vực này diễn ra vô cùng phức tạp.
Theo lực lượng cảnh sát giao thông.
Muốn ngăn chặn triệt để tình trạng này.
Thì việc xử lý trên các tuyến đường chỉ mới giải quyết được phần ngọn.
Còn cái gốc của vấn đề.
Lại nằm ở ý thức tự giác của các doanh nghiệp.
Và công tác kiểm soát tải trọng ngay từ đầu bến.
Đầu nguồn hàng.
Còn nếu đã để những xe này ra đường.
Rồi mới chốt trực đuổi bắt xử lý.
Thì sẽ gặp rất nhiều khó khăn như thực tế hiện nay.
Hãng tin Bloomberg của Mỹ nhận định.
Việt Nam là hình mẫu cho toàn thế giới.
Học tập về hồi sinh du lịch.
Sau dịch Covid 19.
Trong đó tập trung vào du khách nội địa.
Việt Nam đẩy lùi và kiểm soát.
được dịch covid mười chín
Đồng nghĩa với việc du lịch nội địa có thể khởi động trở lại.
Với những biện pháp kiềm chế dịch hiệu quả.
Việt Nam đang là một trong những quốc gia đầu tiên trên thế giới.
Tạo điều kiện và khuyến khích người dân du lịch trở lại trong nước.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Trong tháng 5 đã phát động chương trình.
Người Việt Nam đi du lịch Việt Nam.
Theo Tổng cục Thống kê.
Du khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 5.
Đã giảm 98% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, năm 2000.
Việt Nam ghi nhận 85 triệu du khách nội địa.
Chiếm hơn 80% tổng số khách lữ hành.
Điều này cho thấy vai trò không hề nhỏ.
Của du khách nội địa với ngành du lịch trong nước.
Ngoài ra tại Việt Nam có tới 5 triệu.
Việc làm liên quan đến ngành du lịch.
Do vậy, đây là lĩnh vực quan trọng.
Bloomberg đánh giá xu hướng khuyến khích du lịch nội địa.
Của Việt Nam mang tính cẩn trọng hơn.
So với một số quốc gia châu Âu.
Đang chạy đua đến những tháng cao điểm du lịch mùa hè.
Bằng việc mở hành lang du lịch.
Với một số quốc gia láng giềng.